Việc lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật trong trồng trọt, thuốc kháng sinh trong chăn nuôi và chất bảo quản trong chế biến thực phẩm.
Đang ngoài tầm kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Thực phẩm không an toàn trở thành mối lo ngày càng tăng trong xã hội.
Chính vì vậy, vấn đề đặt ra là cần xây dựng lòng tin của người tiêu dùng từ sự minh bạch của thực phẩm.
Mới đây, sản phẩm cháo tươi bổ dưỡng của thương hiệu SG Food, một trong 88 sản phẩm.
Nhóm sản phẩm tiêu biểu của 80 doanh nghiệp đã vinh dự nhận giải thưởng bông lúa vàng Việt Nam lần thứ hai.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trao tặng.
Đây là giải thưởng dành cho những sản phẩm, nhóm sản phẩm công trình nghiên cứu khoa học.
Giống cây trồng, vật tư, thiết bị hàng hóa có thương hiệu uy tín trên thị trường.
Thí dụ như Sài Gòn Food của chúng tôi có một cái dòng sản phẩm là cháo tươi.
Chúng tôi không sử dụng chất bảo quản, nhưng mà chúng tôi phải giải thích với người tiêu dùng rất là nhiều về cái công nghệ này.
Nhưng mà chúng tôi làm một cách rất là đơn độc.
Nhưng mà bây giờ nếu như có hội thực phẩm lương minh bạch thì chúng tôi tin rằng là qua hội chúng tôi sẽ chứng minh sẽ.
Hội sẽ truyền thông để mà giúp đỡ cho chúng tôi làm sao đó cho người tiêu dùng hiểu rõ rằng là sản phẩm của chúng tôi là.
Với cái công nghệ đó thì không sử dụng chất bảo quản.
Một khảo sát nhanh ngay tại thành phố Hồ Chí Minh có đến gần 50% số người tham gia hội thảo.
Chung tay xây dựng nền sản xuất thực phẩm an toàn minh bạch cho biết.
Không tin sản phẩm có chứng nhận, sự nghi ngờ và hoang mang vẫn là yếu tố hiện diện trong tâm trí người tiêu dùng.
Vì vậy, mục đích của việc hình thành FTA là liên kết chuỗi trách nhiệm với xã hội, môi trường để tạo ngành sản xuất thực phẩm an toàn.
Và cung cấp những sản phẩm bảo đảm chất lượng, liên kết cùng xây dựng ngành công nghiệp thực phẩm an toàn cho sức khỏe.
Lành mạnh cho người tiêu dùng và có trách nhiệm xã hội.
Cũng rất nhiều doanh nghiệp người ta là những người trung thực.
Có trách nhiệm, người ta muốn có trách nhiệm xã hội đó thì người ta sẽ tham gia.
Cái cộng đồng này nó có thể ban đầu nó không có lớn nhưng tôi rất là mong muốn là ngày càng lớn lên.
Để cái thị phần, cái vị trí của cái sản phẩm an toàn minh bạch nó sẽ ngày càng chiếm lĩnh.
Có vị trí vững chắc trên thị trường và lấn át cái sản phẩm mà không an toàn, không minh bạch hiện nay.
Có thể nói là nhãn an toàn nhưng mà không minh bạch.
Thì chúng ta cũng phải làm sao để cho nó bớt cái.
Những sản phẩm như vậy trên thị trường.
Thực phẩm an toàn đòi hỏi sự minh bạch, đó là yêu cầu cấp thiết của người tiêu dùng.
Minh bạch trong sản phẩm thực phẩm vừa liên quan đến vấn đề đạo đức, sự trung thực.
Vừa liên quan trực tiếp đến các vấn đề kỹ thuật quy trình.
Khi người tiêu dùng mua thực phẩm muốn biết và truy xuất được nguồn gốc, xuất xứ của sản phẩm.
Sẽ cảm thấy yên tâm hơn.
Bởi khi đó có sự cố xảy ra, cơ quan chức năng có thể truy tìm nơi sản xuất ở đâu.
Ai làm ra sản phẩm đó để.
Do đó thực phẩm an toàn cần phải minh bạch là điều cần thiết.
Các nhà sản xuất chân chính phải biết cách tự bảo vệ, cùng đứng về một phía.
Và liên kết lại với nhau để cùng phát triển thị trường cho thực phẩm an toàn.